Hôm nay mùng 1 tháng 8 là ngày đầu tiên quy định bắt buộc phải đổi từ biển số trắng sang biển số vàng.
Đối với những xe ô tô kinh doanh vận tải.
Theo đại diện Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội, thủ tục đổi biển số từ màu trắng sang màu vàng rất đơn giản.
Người sở hữu phương tiện sẽ chỉ mất 7 ngày kể từ khi đăng ký là có thể hoàn thành thủ tục.
Quy trình rất thuận tiện và nhanh gọn.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân trong ngày đầu tiên thực hiện quy định mới này.
Với quy định này, theo thống kê sơ bộ của Cục Cảnh sát Giao thông, sẽ có khoảng từ 1,6 đến 1,7 triệu ô tô kinh doanh vận tải.
Bao gồm xe tải, xe công nghệ, taxi, xe khách phải chuyển sang biển số màu vàng thay vì biển màu trắng như trước đây.
Theo ghi nhận, hầu hết các chủ phương tiện đến đăng ký cấp đổi biển đều cho rằng việc đổi biển số xe vận tải sang màu vàng là cần thiết.
Khách hàng dễ nhận biết hơn, tạo sự công bằng minh bạch trong kinh doanh giữa các loại hình vận tải.
Thủ tục nó cũng không phải là khó khăn lắm. Các chị dân hướng dẫn là về mình kê khai rồi tất cả các thứ đầy đủ giấy tờ với các yếu tố để mà đổi sang tên đổi chủ.
Thì mình chuẩn bị thì chắc là cũng nhanh thôi. Thì thấy là trong vòng khoảng 7 ngày. Nhưng mà trong khi đó thì mình hỏi rồi.
Thì là trong cái lúc mà đổi biển ấy thì vẫn kinh doanh bình thường.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông, đến 12 giờ trưa nay, toàn quốc đã cấp đổi 88 biển số.
Xe màu vàng, chủ yếu cho taxi truyền thống và xe công nghệ, trong đó có 65 xe đăng ký mới và 23 xe đổi biển giữ số.
Thì hiện tại thì cái phần mềm đăng ký trực tuyến của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an hiện đang được nâng cấp.
Và sau khi nâng cấp xong thì sẽ có thông báo đầy đủ cho người dân có thể đăng ký trực tuyến trên mạng.
Để giảm bớt áp lực cho các điểm đăng ký của phòng cảnh sát giao thông. Cũng theo đại diện Cục Cảnh sát Giao thông.
Các doanh nghiệp có nhu cầu đổi biển chỉ cần thông báo danh sách, gửi đề nghị đến các cơ quan đăng ký.
Không phải mang ô tô đến cơ quan công an và không phải cả số máy số 0. Cơ quan đăng ký sẽ cập nhật trên hệ thống dữ liệu.
Và đổi biển số cho doanh nghiệp bằng cách giữ nguyên số cũ, đổi màu nền biển và không phải đổi đăng ký xe.